Phát biểu tại buổi làm việc sáng nay với Đảng ủy khối doanh nghiệp Hà Nội và một số tổng công ty trên địa bàn thành phố.
Về tình hình sản xuất kinh doanh trong bối cảnh dịch COVID-19 và công tác tổ chức đại hội đảng bộ các cấp.
Nhiệm ký 2020-2025, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Mong muốn trong thời điểm khó khăn này, tất cả các thành phần kinh tế, nhất là các doanh nghiệp, phải cố gắng gấp đôi.
Các doanh nghiệp doanh nhân phải thể hiện bản lĩnh quyết tâm đi đầu tháo gỡ khó khăn, cùng thành phố đạt được.
Các chỉ tiêu đã đặt ra trong năm 2020, trước mắt tất cả phải tập trung thực hiện tốt chỉ thị số 11 của Thủ tướng Chính phủ.
Đồng chí Vương Đình Huệ cũng đề nghị các doanh nghiệp cần có kế hoạch bảo đảm nguồn cung, dự trữ hàng hóa để cung ứng.
Cho thị trường, bảo đảm nhu cầu hàng hóa cho người dân, thành phố sẵn sàng lưu kho miễn phí cho các doanh nghiệp.
Bên cạnh đó, các doanh nghiệp cần tiếp tục thực hiện thực hành tiết kiệm chống lãng phí, quan tâm công tác công đoàn, giải quyết hài hòa quan hệ người lao động trong doanh nghiệp.